Thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 12, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2020.
Triển khai chương trình nhiệm vụ công tác năm 2021.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2020, được sự chỉ đạo sâu sát toàn diện của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, sự phối hợp hỗ trợ của các cấp ngành và nhân dân thành phố.
Công an thành phố Cần Thơ đã tập trung chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện toàn diện các mặt công tác.
Đạt được kết quả cao, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Tập trung bảo vệ an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 tại thành phố Cần Thơ.
Tham gia phòng chống hiệu quả dịch COVID-19, phục vụ đắc lực cho mục tiêu kép của thành phố.
Đó là vừa chống dịch, vừa tập trung phục hồi phát triển kinh tế, ổn định đời sống nhân dân.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020, Công an thành phố Cần Thơ vinh dự được.
Chính phủ tặng cờ đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua.
Nhiều tập thể cá nhân được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, Giám đốc Công an thành phố tặng cờ thi đua, bằng khen, giấy khen.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chúc mừng thành tích chiến công của Công an thành phố trong năm
Đồng thời, lưu ý thời gian tới, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Dịch bệnh thiên tai khó lường, Công an thành phố Cần Thơ cần tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chủ động ngăn ngừa, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, không để bị động bất ngờ, tập trung lực lượng phương tiện.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Trong các ngày 14 và 15 tháng 12 năm 2020, Công an tỉnh Lào Cai tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an.
Năm 2020, triển khai công tác năm 2021, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo tại hội nghị. Năm.
Năm 2020, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã phát huy vai trò nòng cốt, chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo, huy động và phát huy được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được triển khai hết sức chủ động và hiệu quả.
Tỷ lệ điều tra khám phá án cao, trọng án đạt 100%. Hoàn thành việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an và nhiều phần việc quan trọng.
Trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương những kết quả thành tích Công an tỉnh Lào Cai đã nỗ lực đạt được trong năm 2023.
Yêu cầu Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục tham mưu hiệu quả với tỉnh trong lãnh đạo, chỉ đạo triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước về bảo vệ.
An ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chủ động các phương án kế hoạch bảo vệ tuyệt đối.
An ninh an toàn các sự kiện chính trị trọng đại của đất nước và của tỉnh, trước mắt là Đại hội.
Đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, bảo vệ các mục tiêu công trình trọng điểm, hoạt động của.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quán triệt và thực hiện mục tiêu kép của Chính phủ vừa phòng chống dịch.
Bệnh covid 19 đi đôi với phục hồi và phát triển kinh tế của địa phương.
Hôm nay, Công an tỉnh Thái Bình tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an và phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2020, triển khai nhiệm vụ công tác công an và phát động phong trào thi đua năm
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
2020, thực hiện chỉ.
Đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự và phong trào thi đua năm 2020, Công an tỉnh Thái Bình đã thực hiện.
Quyết liệt có hiệu quả các biện pháp công tác công an, đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định.
Chính trị, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, chủ động làm tốt công tác nắm.
Tình hình, triển khai đồng bộ các biện pháp công tác bảo đảm an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp.
Và phòng chống dịch covid mười chín, hoàn thành việc điều động, bổ nhiệm, bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã ở toàn bộ 241 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương kết quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Năm 2020 của Công an tỉnh Thái Bình đạt được để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh.
Trật tự năm 2021, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Thái Bình cần chủ động triển khai.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bầu cử Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026, bảo vệ an toàn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế về làm việc tại địa phương.
Các mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị văn hóa của đất nước, của tỉnh.
Tiếp tục triển khai các phương án phối hợp phòng chống thiên tai dịch bệnh, nhất là dịch COVID-19.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm kinh tế, ma túy, môi trường, v.v.
Cũng trong hôm nay, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị để tổng kết công tác năm 2020.
Và triển khai nhiệm vụ công tác công an năm 2021.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2020, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã làm tốt công tác tham mưu cho tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh chỉ đạo các cấp các ngành tham gia vào công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự, trực tiếp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Ổn định địa bàn, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được trong năm 2023.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Quảng Bình cần quán triệt, triển khai nghiêm túc.
Các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2021 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Thực hiện tốt các mục tiêu mà Thủ tướng Chính phủ giao, nơi nào còn để dân bất an.
Lo lắng về tình hình tội phạm thì nơi đó công an chưa hoàn thành nhiệm vụ.
Cần nhắc nhở, chấn chỉnh nếu để tình trạng phức tạp đấy kéo dài.
Thì kiên quyết thay đổi người đứng đầu, bất kỳ ở cấp nào, bất kỳ người đó là ai.
Mục đích là ổn định thực sự tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã trao tặng huân chương quân công hạng nhì cho Công an tỉnh Quảng Bình.
Huân chương chiến công hạng 3 cho một tập thể và các phần thưởng cao quý khác cho các tập thể và cá nhân.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác cảnh vệ năm 2020.
Và triển khai nhiệm vụ công tác cảnh vệ năm 2021.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội nghị.
Năm 2012, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động và linh hoạt kết hợp.
Hai hình thức bảo vệ tập trung và trực tuyến, xây dựng kế hoạch phương án đảm bảo an ninh an toàn cho các đối tượng cảnh vệ.
Qua đó đã bảo vệ tuyệt đối an toàn 100% các cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức và các đoàn khách quốc tế sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tổ chức tiếp đón, hướng dẫn gần 578.000 lượt khách vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tham quan khu di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về tuần tra canh gác, kiểm tra, kiểm soát, tổ chức tốt công tác tuần tra canh gác bảo vệ an toàn các khu vực mục tiêu.
Đồng tình với những phương hướng và kế hoạch công tác trọng tâm của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ trong năm 2024.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần chủ động nắm chắc, phân tích, đánh giá dự báo đúng tình hình có liên quan đến công tác cảnh vệ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện chính trị, các đoàn khách cấp cao quốc tế, các khu vực trọng yếu.
Trước mắt là bảo vệ thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Bên cạnh đó, rà soát, bổ sung, thực hiện hiệu quả quy chế phối hợp giữa Bộ Tư lệnh với các cơ quan, bộ ngành, công an các đơn vị địa phương liên quan đến công tác cảnh vệ.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong toàn lực lượng cảnh vệ.
Thứ trưởng cũng lưu ý Bộ Tư lệnh Cảnh vệ phải tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Bảo đảm an toàn cho mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác cảnh vệ, đồng thời bảo đảm an toàn cho các đối tượng cảnh vệ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác cảnh vệ năm 2000.
Trong hai ngày 25 và 26 tháng 11 năm 2020, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 AMMTC 14 thành công tốt đẹp, đạt được các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Chiều nay, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức hội nghị AMMTC 14.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức hội nghị AMMTC 14 chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị, lãnh đạo Cục Đối ngoại Bộ Công an nêu rõ, Hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các nước ghi nhận, đánh giá cao và tạo hiệu ứng lan tỏa sâu rộng trên các phương tiện thông tin đại chúng trong và ngoài nước.
Thành công của hội nghị góp phần tăng cường lòng tin chính trị, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của các nước thành viên ASEAN.
Trong bối cảnh năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để tổ chức hội nghị thành công, các đơn vị liên quan đã thực hiện tốt các công tác tổ chức phục vụ hội nghị như công tác tuyên truyền hội nghị, công tác lễ tân hậu cần, công tác an ninh y tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đánh giá cao sự chủ động, chuẩn bị phục vụ chu đáo hội nghị của các đơn vị theo chức năng, nhiệm vụ được phân công.
Đồng thời nhấn mạnh, thành công của Hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 14 đã nâng cao vị thế của Bộ Công an Việt Nam và vị thế của đất nước ta trong khu vực ASEAN.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Cục Đối ngoại hoàn thiện báo cáo tổng kết công tác tổ chức hội nghị AMMTC 14, trong đó tập trung vào các mặt đã đạt được và những tồn tại dù là nhỏ nhất.
Làm rõ các nguyên nhân của các mặt tồn tại, từ đó rút ra các kinh nghiệm để sẵn sàng nhận và tổ chức thành công các hội nghị quan trọng khác trong thời gian tiếp theo.
Liên quan đến vấn đề khen thưởng, Thứ trưởng Lê Tấn Tới giao Cục Đối ngoại chủ trì đề xuất với lãnh đạo bộ số lượng các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc để khen thưởng, động viên kịp thời.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, quan điểm là phải khen thưởng đúng thực chất để động viên các tập thể cá nhân, không để trường hợp nào có thành tích mà không được khen thưởng.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức lễ ra quân bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ bảo vệ Đại hội Đảng.
Toàn quốc lần thứ 13 và Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Trọng tâm của đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý đồng bộ trên ba lĩnh vực: đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Đối với đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông như nồng độ cồn.
Ma túy, chạy quá tốc độ, lỗi vi phạm về chở quá số người quy định, dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định, xử lý phương tiện chở quá tải trọng.
Hành vi vi phạm về không đội mũ bảo hiểm và không chấp hành đèn tín hiệu khi tham gia giao thông.
Đối với đường thủy, sẽ tập trung xử lý các phương tiện thủy phục vụ nhân dân tham gia lễ hội không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Đấu tranh mạnh với các loại tội phạm lợi dụng phương tiện thủy để vận chuyển buôn bán pháo trái phép và vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đối với đường sắt thì tập trung xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông đường sắt như đường ngang, lối tự mở.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Thực hiện chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hôm nay, Công an toàn quốc đã đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Thời gian thực hiện đợt cao điểm từ 8 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Tại Vĩnh Phúc, toàn lực lượng công an tỉnh tập trung cao độ.
Lực lượng, phương tiện, đồng loạt ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông theo chỉ thị của Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Phúc.
Mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, tập trung vào các loại tội phạm tín dụng đen, trộm cắp, cướp giật.
Lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, tội phạm đánh bạc, ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng cấm, góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội đầu xuân, các sự kiện lớn của đất nước và của tỉnh.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, toàn lực lượng công an tỉnh Quảng Trị chủ động thực hiện tốt vai trò tham mưu.
Nòng cốt trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trong đấu tranh chấn áp với các loại tội phạm. Trong ngày đầu ra quân đã phát hiện một vụ buôn bán hàng lậu trị giá 400 triệu đồng.
Phát hiện hai vụ khai thác cát sỏi trái phép, Công an thành phố Đông Hà phát hiện bắt giữ hai vụ trộm cắp tài sản, một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát lệnh ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo tốt an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an, chủ động nắm chắc tình hình, quản lý chặt địa bàn, đối tượng.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, không để bị động, đột xuất, bất ngờ.
Tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây băng nhóm tội phạm, các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, vận chuyển buôn bán hàng cấm, hàng giả.
Sản xuất, vận chuyển, mua bán, đốt pháo nổ trái phép trong dịp Tết, vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm phức tạp, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Bằng hình thức trực tuyến, sáng nay, Hội nghị Ban chỉ đạo Commit khu vực đã khai mạc nhằm chuẩn bị cho hội nghị quan chức cấp cao lần thứ 14 so 14 các nước tiểu vùng sông Mekong về hợp tác phòng chống mua bán người.
Sáng kiến cấp bộ trưởng 6 nước khu vực tiểu vùng sông Mekong, gọi tắt là tiến trình COMIT, là một tiến trình liên chính phủ của 6 nước khu vực tiểu vùng sông Mekong, bao gồm Campuchia, Trung Quốc, Myanmar, Lào, Thái Lan và Việt Nam.
Sáng kiến này được hình thành năm 2004 nhằm xây dựng một liên minh chính thức xuyên quốc gia nhằm chống lại nạn mua bán người.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận về tiến độ thực hiện COMIT và cập nhật những xu hướng mới nổi về tình hình mua bán người.
Cũng như cách ứng phó của các quốc gia, sáng kiến về cơ chế chuyển tuyến quốc gia, cơ chế chuyển tuyến khu vực, mua bán người trong bối cảnh di cư và dịch chuyển.
Theo chương trình, hội nghị quan chức cấp cao lần thứ 14, SOM 14, các nước tiểu vùng sông Mekong về hợp tác phòng chống mua bán người sẽ diễn ra chính thức vào ngày mai.

theo chương trình hội nghị quan chức cấp cao lần thứ mười bốn các nước tiểu vùng sông mekong về hợp tác phòng chống mua bán người sẽ diễn ra chính thức vào ngày mai
theo chương trình hội nghị quan chức cấp cao lần thứ mười bốn các nước tiểu vùng sông mekong về hợp tác phòng chống mua bán người sẽ diễn ra chính thức vào ngày mai